Thưa quý vị, bão số 1 có tên quốc tế là Talim được dự báo gây ảnh hưởng và thiệt hại tại các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Tuy nhiên, sau khi đổ bộ vào Trung Quốc thì cơn bão đã gây thiệt hại nhất định cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Ghi nhận tại các tỉnh phía Nam như Bến Tre, Hậu Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Cà Mau có mưa lớn kèm theo rông lốc và gió mạnh trên biển.
Trên địa bàn xã An Sơn, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang trưa nay xảy ra lốc xoáy lớn làm sập nhà chờ tại bến cảng cặp tàu cao tốc.
Khiến cho một du khách tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương. Cơn bão cũng đã khiến hơn 100 ngôi nhà bị sập đổ tốc mái.
Đang đổ dốc đèo Khánh Lê qua huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, xe chở đoàn khách Trung Quốc đã bất ngờ gặp sự cố lật nhào.
Khiến 4 người thiệt mạng và nhiều người bị thương. Vụ việc xảy ra vào chiều nay ngày 18 tháng 7.
Xe khách mang biển số Hà Nội chạy trên quốc lộ 27C theo hướng Đà Lạt về thành phố Nha Trang.
Khi đổ dốc đèo Khánh Lê qua xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh thì bất ngờ đâm vào ta lui bên đường rồi lật nhào.
Vụ tai nạn làm 4 người chết và nhiều người bị thương. Lãnh đạo huyện Khánh Vĩnh cho biết là ngay khi tai nạn.
Thì cảnh sát giao thông và lực lượng y tế cứu hộ đã đến hiện trường. Những người bị thương được đưa về bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Khánh Hòa điều trị. Nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo Phan Văn Hùng.
49 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 8 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Hùng và vợ cùng sống chung tại phường Phước Tân, tp Biên Hòa. Quá trình sống chung cả hai thường xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 6 tháng 1 năm 2023, do bực tức chuyện vợ mình đi ăn nhậu nên Hùng đã mua khoảng 2 lít xăng đổ lên đầu.
Và châm lửa đốt vợ nhưng nạn nhân bỏ chạy được.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đã đến công an tố cáo về hành vi và Hùng bị bắt ngay sau đó.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Long An đang điều tra vụ việc nhóm đối tượng lao vào đánh hội đồng và dùng dao đâm một thanh niên.
Vì cho rằng nhìn đều. Vụ việc xảy ra trên địa bàn xã Long Trì, huyện Châu Thành.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã nhanh chóng xuống hiện trường nhưng nhóm thanh niên đã tẩu thoát.
Theo hình ảnh được camera ghi lại vào ngày 16 tháng 7, một nhóm thanh niên khoảng 7 người đi xe máy.
Đến một sân bóng cỏ nhân tạo trên địa bàn xã Long Trì ngồi xem đá bóng.
Cả nhóm đã dùng dao lao vào tấn công một thanh niên đang ngồi xem đà bóng.
Thanh niên sau đó được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An.
Và theo thông tin ban đầu, nhóm nghi can thường trú tại huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Thông tin mới nhất về vụ cha dượng hành hạ bé trai 14 tuổi tại An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Thanh Hòa, trú tại xã Tịnh Biên về hành vi cối gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, Hòa sống chung với mẹ ruột của nạn nhân từ năm 2020.
Trong quá trình sinh sống, do cháu bé không nghe lời nên Hòa đã tức giận và thường xuyên đánh cháu bé gây thương tích.
Đỉnh điểm là vào đầu tháng 7 vừa qua, Hòa đã lôi cháu bé vào bếp dùng bật lửa đốt vùng kín của cháu bé gây thương tích.
Nạn nhân quá lo sợ nên không nói cho ai biết.
và đến ngày mười năm tháng bảy chú của cháu bé phát hiện sự việc nên đã đến công an
chú của cháu bé đã đến công an địa phương trình báo
Lại có thêm một vụ dùng chiêu trò mê tín dị đoan để lấy lòng tin rồi lừa đảo hàng trăm triệu đồng của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, nhóm đối tượng trên đã lừa một nạn nhân trú tại xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam với số tiền là hơn 300 triệu đồng để làm lễ giải hạn cầu tài lộc.
Công an huyện Lý Nhân đã phối hợp với các lực lượng điều tra bắt giữ 8 đối tượng trên tại một trung cư thuộc phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ 230 triệu tiền mặt, 8 máy tính, 15 điện thoại di động.
Điều đáng chú ý là nhóm đối tượng đã lập trang mạng xã hội Facebook Zalo với tên Thầy Thế để lừa đảo nhiều người với số tiền hơn 2,5.